Đêm ngày 20 tháng 10, bão Sodao đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 ở nước ta.
Đến 8 giờ sáng nay ngày 21 tháng 10, bão số 8 cách quần đảo Hoàng Sa là 680 km về phía đông đông nam.
Trong sáng ngày hôm nay 21 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo ứng phó với cơn bão số 8 và mưa lũ ở các tỉnh thành miền Trung.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp.
Hiện bão số 8 đang di chuyển theo hướng Tây và có khả năng mạnh thêm.
Bão số 8 được dự báo với phạm vi ảnh hưởng rộng sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ khu vực miền Trung nước ta với gió lớn cấp 8, giật cấp 10, sẽ gây sóng lớn ảnh hưởng đến khu vực tuyến biển.
Hiện vẫn còn 44 điểm sạt lở trên tuyến đê biển, hơn 10.500 tàu với hơn 76.000 lao động vẫn đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.

hiện bão số tám được dự báo với phạm vi ảnh hưởng sẽ ảnh hưởng đến khu vực miền trung nước ta với gió lớn cấp mười sẽ gây sóng lớn ảnh hưởng đến khu vực nguy hiểm

hiện bão số tám được dự báo với phạm vi ảnh hưởng sẽ ảnh hưởng đến khu vực miền trung nước ta với gió lớn cấp mười sẽ gây sóng lớn ảnh hưởng đến khu vực miền trung nước ta với gió lớn cấp mười sẽ gây sóng lớn